Vào lúc 15 h ngày 25 tháng 8 năm 2016, nhận được thông tin cấp cứu của tàu cá mang số hiệu DNA 90767 TS bị hỏng máy, đang trôi giạt trên biển.
Vùng Cảnh sát biển 2 đã điều động tàu cảnh sát biển số hiệu 4038 nhanh chóng thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm và cấp cứu tàu bị nạn.
Sau hơn 13 giờ hành trình tìm kiếm, đúng 4 giờ 50 phút ngày 26 tháng 8 năm 2016, tàu cảnh sát biển 4038 đã tiếp cận được tàu cá DNA 90767 TS tại vị trí cách Đông Quy Nhơn 175 hải lý.
Trên tàu có 10 ngư dân do ông Nguyễn Trúc, quê ở Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Trước đó, tàu đang đánh bắt cá thì bị hỏng máy, không thể khắc phục được và bị trôi giạt trên biển.
Sau khi tiếp cận tàu cá bị nạn, các cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 403.
Đã kịp thời thăm hỏi, động viên, ổn định tinh thần cho ngư dân, đồng thời làm công tác lai kéo tàu bị nạn.
Đúng 13 h ngày 27 tháng 8 năm 2016, tàu cảnh sát biển 4038 đã lai kéo tàu cá DNA 90767 TS về cảng hải đoàn 48.
Biên phòng Quy Nhơn làm thủ tục bàn giao tàu cá DNA 90767 TS cho cơ quan chức năng.
Đúng quy định, bảo đảm an toàn cho cả người và phương tiện.